Sau sự cố vỡ hồ chứa nước thải của công ty DAP tại khu công nghiệp Tàng Lòng thuộc xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng.
Ubnd huyện và các bên có liên quan đã thực hiện xong công tác thống kê, đền bù và quỹ đất để di chuyển 41 hộ ra khỏi vùng nguy hiểm.
Theo đó, trước mắt tập đoàn hóa chất sẽ cùng công ty DAP số 2 đền bù trước cho các hộ dân bị ảnh hưởng mỗi hộ 17 triệu đồng.
Sau đó sẽ bố trí nguồn kinh phí và phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai tìm mặt bằng để di rời các hộ bị ảnh hưởng ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trước mắt sẽ giải phóng mặt bằng và di rời 10 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp nằm dưới khu vực bị vỡ đập bãi thải.
Các hộ còn lại sau khi khắc phục xong sự cố và có mặt bằng sẽ tiếp tục di rời để đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Được biết, tính tới thời điểm hiện tại, đoạn bờ đập bị vỡ đã được cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai phối hợp với công ty DAP số 2 ngăn chặn bằng giải pháp đắp đê quai phía trong điểm bị vỡ.